Đúng 11 giờ 30 phút ngày này cách đây 42 năm, lá cờ của quân giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Sào huyệt cuối cùng của chế độ ngụy quyền.
Toàn bộ nội các của Tổng thống ngụy quyền Dương Văn Minh bị bắt sống.
Và phải tuyên bố đầu hàng quân giải phóng vô điều kiện.
Nước nhà từ đây thực sự độc lập thống nhất, non sông từ đây nối liền một giải.
Mời quý vị cùng truyền hình nhân dân nhìn lại những khoảnh khắc không thể nào quên.
Vào ngày đại thắng mùa xuân năm ấy.
5 giờ sáng ngày 30 tháng 4 năm 1975, các cánh quân của bộ đội chủ lực.
Hiệp đồng cùng các lực lượng đặc biệt đã thần tốc, thọc sâu tiến thẳng.
Có đánh chiếm các mục tiêu quan trọng trong thành phố Sài Gòn.
Phút, hai chiếc xe tăng của ta húc đổ cổng sắt Dinh Độc Lập.
Toàn bộ nội các ngụy quyền Sài Gòn bị bắt.
mười một h ba mươi ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm các cánh quân của bộ đội chủ lực
Ta kéo cờ chiến thắng trên nóc Dinh Độc Lập, buộc Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa Dương Văn Minh.
Phải lên đài phát thanh Sài Gòn tuyên bố đầu hàng cách mạng không điều kiện.
mười một h ba mươi ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm các cánh quân của bộ đội chủ lực

Hoa rực rỡ, niềm vui như vỡ òa.
Cũng trong giờ phút lịch sử ấy, tin miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Nhanh chóng bay xa khắp cả nước, đồng bào khắp nơi reo mừng.
Nhân dân Hà Nội xuống đường như thác đổ.
Thắng lợi của quân đội và nhân dân Việt Nam trong Đại thắng mùa xuân năm 1975.
Đã mở ra một trang sử vẻ vang, trói lọi trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Nâng cao vị thế và tầm vóc thời đại của dân tộc Việt Nam trong kỷ nguyên mới.